Với chủ đề hướng tới chính phủ số và kinh tế, sáng nay Diễn đàn cấp cao công nghệ thông tin 2018 đã diễn ra.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã dự và phát biểu chỉ đạo.
Thế giới đang thay đổi nhanh chóng dưới tác động nhiều mặt của cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Mà hạt nhân của nó là cuộc cách mạng số. Cuộc cách mạng này đang cấu trúc lại thế giới mà chúng ta đang sống.
Công nghệ thông tin được coi là yếu tố then chốt giúp tạo ra một hệ sinh thái phát triển mới cho các lĩnh vực khoa học.
Thế nhưng ngành công nghệ thông tin ở Việt Nam phát triển còn chậm.
Để không bỏ lỡ cơ hội này, trước hết chính phủ phải tự đổi mới, chuyển đổi để trở thành chính phủ của thời đại 4.
Có đủ năng lực quản trị phát triển quốc gia trong thời đại số.
Đồng thời, các cấp, các ngành và toàn xã hội cần có những thay đổi từ nhận thức đến hành động.
Để phát huy được những thuận lợi cho việc ứng dụng công nghệ thông tin, công nghệ số.
Mang lại và đáp ứng được những thách thức của thời đại kinh tế số.
Thủ tướng nêu rõ, mặc dù đã tiến nhiều bậc theo đánh giá của chính phủ điện tử.
Nhưng thực tế so với khu vực, Việt Nam vẫn chỉ khiêm tốn ở vị trí thứ sáu trong ASEAN.
Tốc độ phát triển công nghệ số hiện còn rất chậm, kết quả còn hạn chế.
Còn nhiều tồn tại và bất cập trong triển khai chính phủ điện tử.
Như cơ sở pháp lý chưa toàn hoàn thiện, nguồn nhân lực chất lượng cao còn rất thiếu.
Hạ tầng thông tin có mức độ an toàn thấp, cơ chế đầu tư ứng dụng công nghệ.
Thông tin còn bất cập, tốc độ xây dựng các cơ sở dữ liệu quốc gia làm nền tảng rất chậm.
Các hệ thống thông tin dữ liệu chưa được kết nối thông suốt.
Tỷ lệ sử dụng dịch vụ công trực tuyến còn rất thấp.
Việc giải quyết thủ tục hành chính và xử lý hồ sơ công việc còn thủ công.
Giải quyết trên giấy tờ, dịch vụ công trực tuyến cấp độ 3, 4 còn thấp.
Tôi phải nói thẳng những cái tồn tại bất cập này ra tại hội nghị này để chúng ta có hành động khắc phục.
Thủ tướng cũng yêu cầu.
Cần xây dựng nền kinh tế số Việt Nam xung quanh ba trụ cột chính.
Đó là hạ tầng và dịch vụ số.
Bao gồm hạ tầng cứng và mạng lưới viễn thông làm nền tảng để tạo ra hạ tầng mềm là dịch vụ số.
Giúp tối ưu các hoạt động của nền kinh tế.
Tài nguyên số bao gồm hệ sinh thái dữ liệu và trí thức mở.
Có ích cho việc dự toán kịp thời và ra quyết định mang lại hiệu quả kinh tế.
Chính sách chuyển đổi số bao gồm các dịch vụ.
Chính sách chuyển đổi từ chính phủ điện tử sang chính phủ số.
Chính sách đào tạo nguồn nhân lực số chất lượng cao cùng các chính sách khác.
Do vậy, việc xây dựng chính phủ điện tử cần phải gắn liền với vai trò của người đứng đầu.
Vì vậy Việt Nam đang thiết lập Ủy ban Quốc gia về Chính phủ điện tử.
Do Thủ tướng Chính phủ là chủ tịch trực tiếp chỉ đạo.
Để phát huy hiệu quả việc hợp tác công tư trong triển khai thực hiện nhiệm vụ.
Với quyết tâm chính trị, thống nhất quan điểm hành động nhanh.
Kết quả lớn làm đâu chắc đấy.
Nghĩ lớn.
Nghĩ tổng thể nhưng bắt đầu từ những việc nhỏ nhất nhưng có hiệu quả lớn.
Tiếp tục hoàn thiện và nâng cao chất lượng thể chế pháp luật.
Chính sách nền tảng cho xây dựng chính phủ điện tử.
Cụ thể là đầu tư ứng dụng công nghệ thông tin.
Kết nối chia sẻ dữ liệu, bảo vệ thông tin cá nhân.
Xác thực điện tử cá nhân, tổ chức hệ thống.
Báo cáo điện tử, văn thư lưu trữ điện tử, v v.
Nói chung thể chế vẫn là vấn đề quan trọng.
Trong lĩnh vực này mà chúng ta chưa có đầy đủ.
Cho nên khi triển khai vướng mắc rất nhiều.
Hôm nay có nhiều bộ trưởng, có nhiều lãnh đạo các địa phương đây.
Thì việc xây dựng thể chế Việt Nam trong lĩnh vực xây dựng chính phủ điện tử.
Chính phủ số là một yêu cầu và tập trung hơn, tốt hơn.
Thủ tướng nhấn mạnh, muốn làm cách mạng thành công.
Trước hết phải xây dựng được lực lượng cách mạng.
Bởi nguồn nhân lực thông minh là đầu tàu cho sự phát triển kinh tế.
Trong cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư này.
Cũng tại diễn đàn, Thủ tướng đã đi thăm triển lãm công nghệ thông tin.
Xem các ứng dụng công nghệ và một số mô hình hạ tầng kết nối của các doanh nghiệp.